Đầu với thông tin liên quan đến vụ giết người do mâu thuẫn trên mạng xã hội vừa xảy ra tại Hà Nội.
Vào chiều ngày 16 tháng 7, Công an quận Cầu Giấy phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Hà Nội tiến hành di lý đối tượng Đinh Quốc Khánh, sinh năm 1996, trú tại Yên Hòa.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội, từ tỉnh Đắk Lắk về Hà Nội để điều tra về hành vi giết người do mâu thuẫn.
Trên mạng xã hội Facebook. Trước đó vào khoảng 22 h vào tối ngày 28 tháng 6, xuất phát từ mâu thuẫn.
Trên mạng xã hội nên nhóm thanh niên trong đó có Đinh Quốc Khánh và nhóm của Nguyễn Văn Hiếu.
Đã hẹn gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn. Tại điểm hẹn, giữa hai nhóm đã xảy ra ẩu đả.
Khi thấy Hiếu cầm gạch đập vào đầu một người trong nhóm của mình, Khánh liền rút dao thủ sẵn trong người.
Đâm một nhát vào cổ Hiếu khiến nạn nhân gục tại chỗ và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ngay sau đó, Công an quận Cầu Giấy ra quyết định khởi tố vụ án, lệnh bắt khẩn cấp đối với Đinh Quốc Khánh.
Nhưng đối tượng đã bỏ trốn. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã xác định Khánh đang sống.
Tại tỉnh Đắk Lắc và tổ chức bắt giữ, dẫn giải đối tượng về công an quận Cầu Giấy để tiếp tục điều tra.
Về hành vi giết người.
Qua vụ án trên cho thấy, chỉ xuất phát từ những mâu thuẫn rất nhỏ giữa hai nhóm thanh niên.
Để rồi hậu quả là một người phải đánh đổi tính mạng, một người phải đối diện với bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Vâng, như vậy rõ ràng là trong những năm gần đây thì.
Tình hình tội phạm giết người, nhất là giết người do mâu thuẫn cá nhân trong sinh hoạt cộng đồng.
Đang có những diễn biến bất thường. Thực trạng này đã gây tâm lý hoang mang cho người dân.
Bức xúc trong dư luận xã hội, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân sẽ có những phân tích về vấn đề này.
Chỉ xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ giữa một số người tại một quán cà phê.
Đối tượng Ngô Văn Cương, chú xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, Quảng Ngãi.
Sau khi nghe tin chú ruột bị ăn hiếp, đã dùng gậy đánh ông Nguyễn Phương.
Tuổi, gây thương tích nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Còn tại Nghệ An, chỉ xuất phát từ sự việc bị nhắc nhở do đi làm muộn.
Lê Văn Hồng đã dùng xà cây đâm vào sườn trái ông Nguyễn Ngọc Hoa, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Đây chỉ là hai trong số hàng chục vụ án mạng xảy ra trong thời gian vừa qua.
Mà nguyên nhân xuất phát chỉ từ những mâu thuẫn rất nhỏ. Trong thực tiễn thì có rất nhiều.
Giết người là giữa thủ phạm và nạn nhân có tiền đề quan hệ với nhau là như vậy. Nó xuất phát từ cái chỗ là từ các cái mối quan hệ trong sinh hoạt, trong công tác, trong làm ăn vân vân.
Có thể phát sinh những cái nó không bình thường, phát sinh những cái động cơ mục đích.
Từ một phía hoặc là từ hai phía mà nó xuất phát từ những cái động cơ mục đích không trong sáng.
Mà từ đấy nó làm cho cái mối quan hệ mâu thuẫn.
Và cái mâu thuẫn ấy không được giải quyết thì nó có thể nó sẽ trầm trọng hơn.
Theo báo cáo từ cơ quan công an các địa phương, từ năm 2011 đến năm 2015.
Cả nước xảy ra 6.700 vụ án giết người, trong đó có tới 6.200 vụ do mâu thuẫn cá nhân.
Trong sinh hoạt cộng đồng, chiếm 93% tổng số vụ giết người.
Điều đáng nói, mặc dù thời gian qua, số vụ giết người do mâu thuẫn cá nhân từng bước được kiềm chế, nhưng tính chất.
Tạp, mức độ nghiêm trọng không giảm, đã gây ra những hậu quả đặc biệt nghiêm trọng cho xã hội.
Để bảo vệ an toàn cho mình thì tội phạm đã rất chú trọng và quan tâm đến việc hoàn thiện khâu che giấu tội phạm.
Và để làm được điều đó, tội phạm đã cố gắng để sử dụng mọi cái phương thức như thể là giết người, đốt xác.
Giết người chặt ra làm nhiều mảnh, phi tang xác hoặc là thậm chí là thủ tiêu những người làm chứng, vân vân.
Thì cái đó làm cho tội phạm giết người có nguyên nhân xã hội đặc biệt phức tạp.
Phần lớn đối tượng gây ra những vụ án mạng lại là những lao động bình thường, không thuộc diện quản lý của lực lượng công an.
Do đó gây ra nhiều khó khăn trong công tác phòng ngừa, điều tra và xử lý.
Thực tế này đang đòi hỏi lực lượng cán bộ ngay từ cấp cơ sở phải làm tốt công tác nắm tình hình.
Phát hiện những bức xúc, mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân để có biện pháp hóa giải kịp thời.
Chúng tôi cũng thường xuyên phối hợp với cả thôn bản nắm bắt tình hình và giải quyết các vụ việc nhỏ.
Không để xảy ra các vụ việc nó phức tạp và nó kéo dài.
Tội phạm nói chung, tội phạm giết người nói riêng, nó là một hiện tượng xã hội tiêu cực.
Mà để giải quyết được một hiện tượng xã hội thì chúng ta phải sử dụng sức mạnh của toàn bộ xã hội tham gia.
Thì chúng ta mới có thể giải quyết được.
Chính vì vậy mà rất cần có sự chung tay.
Của các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương và các tổ chức xã hội.
Vâng thưa quý vị, trên thực tế thì phần lớn các vụ trọng án đều được cơ quan công an điều tra.
Khám phá nhanh, bắt giữ và xử lý đối tượng kịp thời.
Tuy nhiên thì hậu quả để lại không chỉ gây thiệt hại lớn về người.
Mà còn gây hoang mang lo lắng trong cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Do vậy, công tác ngăn chặn phòng chống loại tội phạm này vẫn đang đặt ra cấp bách.
Với các cơ quan chức năng.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh vấn đề này trong các bản tin tiếp theo.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị và các bạn, với thực tế hiện nay, nếu số ca nhiễm bệnh bạch hầu.
Tiếp tục tăng trong những ngày tới, Bệnh viện Đa khoa Bình Phước sẽ quá tải.
Bệnh nhân sẽ phải nằm ra hành lang.
Sau khi 8 ca được xuất viện, hiện còn 45 ca đang điều trị cách ly.
Đây là thông tin được bác sĩ Nguyễn Thành Trương, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Bình Phước.
Cho biết trong buổi làm việc với đoàn công tác của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Diễn ra vào ngày 16 tháng 7 vừa qua.
Do bệnh có khả năng lây lan cao nên ông Nguyễn Thành Trương đề nghị nếu có trường hợp nghi nhiễm.
Không được để tự ý đến bệnh viện bằng xe gắn máy hoặc đi xe đò.
Mà phải chở bằng xe y tế chuyên dụng để tránh lây lan ra cộng đồng.
Vùng xảy ra dịch bệnh và những người mắc nghi mắc bệnh bạch hầu.
Chủ yếu là người đồng bào dân tộc thiểu số Stiêng, đời sống kinh tế khó khăn.
Nên bệnh viện đề nghị cơ quan có thẩm quyền miễn toàn bộ chi phí điều trị cho bệnh nhân.
Trước tình hình trên, ông Trần Đắc Phu, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng đề nghị.
Ngành y tế tỉnh Bình Phước thống kê tất cả các trường hợp nghi nhiễm bệnh.
Có biểu hiện sốt, đau họng, viêm họng, đồng thời khám kỹ lấy mẫu để xác định bệnh.
Sau đó sàng lọc, phân loại, sắp xếp cách ly điều trị ở khu riêng biệt.
Mặt khác, ngành y tế họp bàn toàn bộ hệ thống y tế tỉnh.
Trên cơ sở đó thông báo đến tận thôn ấp về dịch bệnh bạch hầu đến người dân trong tỉnh để đề phòng.
Vâng, như vậy có thể thấy là dịch bệnh bạch hầu đang bùng phát mạnh tại Bình Phước.
Khiến nhiều người lo ngại. Và với thời tiết như hiện nay thì nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Cùng với môi trường ô nhiễm và mất vệ sinh an toàn thực phẩm tại nhiều nơi.
Thì không chỉ bùng phát bệnh bạch hầu mà nhiều dịch bệnh theo mùa khác.
Cũng đang có khả năng lây lan rất nhanh.
Vâng, một số dịch bệnh có khả năng bùng phát vào thời điểm này có thể kể đến là.
Viêm não, tiêu chảy cấp, cúm, tay chân miệng, sốt xuất huyết.
Mặc dù là dịch bệnh lưu hành quanh năm, nhưng hiện nay dịch bệnh sốt xuất huyết cũng đang vào giai đoạn cao điểm.
Vâng, chị Thúy này, tôi xin được đưa ra một thống kê như sau.
Đó là tính đến tháng 6 thì cả nước đã ghi nhận trên 36.220 người mắc sốt xuất huyết.
Trong đó thì có 11 người đã tử vong.
Và như vậy là có thể thấy bệnh sốt xuất huyết cũng đang diễn biến phức tạp.
Còn tại Bạc Liêu thì vẫn còn xảy ra nhiều ổ dịch bệnh sốt xuất huyết.
Và thành phố Bạc Liêu là một trong những địa phương có số ca và số ổ dịch sốt xuất huyết nhiều nhất trong tỉnh.
Và theo ngành y tế thành phố Bạc Liêu cho biết thì để công tác ngăn chặn và đẩy lùi bệnh sốt xuất huyết đạt hiệu quả.
Thì cần phải có sự phối hợp của cả cộng đồng.
Ổ dịch với trên 80 ca mắc bệnh sốt xuất huyết.
Đây là con số thống kê từ đầu năm đến nay trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Những ca mắc bệnh sốt xuất huyết thường rơi vào trẻ em, tập trung nhiều ở xã Vĩnh Trạch Đông, phường 5 và phường 7.
Đây là những địa bàn còn nhiều người dân sinh sống bằng nghề nông, nên môi trường xung quanh rất thích hợp cho muỗi gây bệnh sinh sôi.
Mặt khác, ở những địa bàn thuộc vùng ven thành phố, nhận thức của người dân về sự nguy hiểm của bệnh sốt xuất huyết vẫn còn hạn chế.
Tối là phải đốt nhang muỗi, có muỗi đốt nhang muỗi với lại.
Thoa thuốc, nằm ngủ trong mùng. Rồi.
Cây cỏ ở đây thì phát quang đốt cho trống trải sạch sẽ, lu khạp thì đậy nắp lại, với lại mấy cái lu nào có nước đọng thì phải úp lại.
Cán bộ đến tuyên truyền thì mình giúp ích cho mình là mình hiểu biết rộng rãi thêm, như mình biết cách phòng tránh cho gia đình với con cái mình là kỹ lưỡng hơn chút.
Ví dụ mới đầu thì mình chỉ biết rồi sơ sơ thôi, rồi bây giờ mình biết.
Bệnh nó đã như vậy mình phải bầu kỹ hơn chút, sạch sẽ, nhà cửa quét sạch sẽ rồi lu bọng mà mình phải đánh rửa, chùi rửa cho nó sạch sẽ rồi mình hứng nước, mình đậy kỹ càng lại.
Hiện nay, bệnh do virus Zika gây ra cũng đang đe dọa đến cuộc sống của người dân.
Bệnh sốt xuất huyết cũng như bệnh do virus Zika gây ra đã và đang diễn biến ngày càng phức tạp, nhất là vào mùa mưa này.
Môi trường ẩm ướt rất thích hợp.
Cho mũi gây bệnh phát triển, nhằm ngăn chặn không để dịch bệnh bùng phát và từng bước đẩy lùi bệnh sốt xuất huyết.
Ngành y tế thành phố Bạc Liêu đã thực hiện một số biện pháp thiết thực, trong đó chú trọng đến tuyên truyền và đặc biệt là xã hội hóa công tác phòng chống bệnh.
Chiến dịch diệt muỗi lăng quăng trên địa bàn thành phố đó thì là có sự phân công của ban chỉ đạo phòng chống dịch là đi giám sát từng địa bàn được phân công.
Sau đó chỉ đạo cho các phường xã thực hiện là đi xuống tất cả các nhà dân.
Phải làm cái công tác mà vệ sinh, dọn dẹp lưu, xúc lưu, rồi khai thông cống rãnh, phát quang bụi rậm, lật úp những dụng cụ mà không chứa nước để tránh những nơi do muỗi đậu để mình hạn chế cái tình trạng sốt xuất huyết.
Trong cái đợt này thì ban chỉ đạo phòng chống dịch của thành phố cũng có là chỉ đạo cho các ủy ban nhân phường xã là phải làm thường xuyên luôn.
Chứ không phải là qua một đợt này là thôi, là có giao nhiệm vụ là phải làm xuyên suốt trong suốt cả năm nay để mình hạn chế tình hình sốt xuất huyết trên địa bàn của thành phố Bạc Liêu.
Bệnh sốt xuất huyết và bệnh do virus Zika gây ra hiện vẫn chưa có vaccine phòng bệnh và thuốc điều trị đặc hiệu.
Nên biện pháp phòng bệnh tốt nhất là diệt lăng quăng, diệt muỗi và phòng tránh muỗi đốt.
Người dân cần phải nâng cao ý thức phòng tránh dịch bệnh.
Có như vậy, dịch bệnh mới không có cơ hội bùng phát, đảm bảo sức khỏe cho bản thân, gia đình và cộng đồng.
Chương trình tiếp tục với tin tức khác.
Thưa quý vị, hè năm nay ghi nhận tại các công ty lữ hành của Hà Nội cho thấy.
Thị trường du lịch có mức tăng trưởng cao, lượng khách đăng ký tour tăng đột biến.
Các công ty du lịch cũng xây dựng nhiều tour tuyến mới, tung ra nhiều chương trình khuyến mại để thu hút khách.
Đối với du lịch trong nước, do mùa hè thời tiết nắng nóng nên nhu cầu du lịch biển tăng cao.
Ngoài các điểm du lịch phía Bắc như Hạ Long, Cát Bà, Sầm Sơn.
Dịp hè này, những điểm đến truyền thống phía Nam như Đà Nẵng, Nha Trang, Phú Quốc, Mũi Né cũng được đông đảo khách lựa chọn.
Đến thời điểm này, ghi nhận tại các công ty du lịch Hà Nội, lượng khách tăng mạnh.
Tại công ty cổ phần du lịch Hà Nội Red Tour, kể từ tháng 4 đến nay.
Mỗi tháng, số lượng du khách đăng ký tour hè đạt từ 3.500 đến 4.000 khách.
Còn tại công ty du lịch Viettravel Hà Nội, dự kiến đơn vị sẽ thu hút trên 10.000 lượt khách.
Lượng khách đặt tour hè tại công ty du lịch Vietrantour cũng đạt khoảng 10.000 lượt khách, tăng 30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính đến thời điểm hiện tại, số lượng suất tour hè tại Vietrantour đã gần kín chỗ so với kế hoạch đề ra.
Mặc dù lượng khách tăng nhưng giá tour du lịch dịp hè cơ bản vẫn ổn định.
Ngành du lịch Khánh Hòa đang gặp nhiều bất ổn trong thời gian qua khi thị trường khách Trung Quốc gia tăng quá nóng.
Các cơ quan quản lý chậm chạp trong việc dự báo những phức tạp nảy sinh.
Xử lý vi phạm chưa triệt để.
Trong khi đó, các doanh nghiệp trong tỉnh lại kinh doanh manh mún, mạnh ai người ấy làm, cạnh tranh không lành mạnh.
Chính vì vậy, hơn ai hết, vai trò của Hiệp hội Du lịch Nha Trang Khánh Hòa cần được nâng cao hơn nữa.
Trong việc định hướng các doanh nghiệp chấp hành đúng pháp luật, tập hợp các doanh nghiệp thành một khối liên kết.
Cùng có tiếng nói chung để cùng đưa hoạt động du lịch phát triển bền vững.
Ảnh hưởng đầu tiên liên quan đến việc sự gia tăng đột biến của thị trường khách Trung Quốc.
Là căng thẳng trong cung ứng lượng phòng khách sạn.
Việc thiếu hụt phòng thường rơi vào nhóm khách sạn trên dưới 4 sao.
Đây cũng là phân khúc lưu trú được khách Trung Quốc ưa chuộng.
Vì thế, các công ty lữ hành thường đặt mua phòng trước với số lượng lớn.
Thời gian gần như cả năm nên cơ hội đặt được phòng khách sạn hạng sang của các dòng khách khác là rất thấp.
Một là kinh doanh không cạnh tranh không lành mạnh.
Thứ hai là tất cả những cái vì lượng khách Trung Quốc quá đông.
Dẫn đến các khách sạn thường dành những cái lượng phòng nhất định cho khách Trung Quốc và một số là khách Nga.
Dẫn đến là đôi khi là khách Việt Nam họ có nhu cầu đến với Nha Trang.
Và muốn đi Nha Trang thì lại không có phòng để ở.
Thì đấy cũng là một trong những cái điểm rất là yếu và bất cập hiện nay.
Và các công ty du lịch như là gặp phải.
Không chỉ bị chi phối về lượng phòng.
Các khách sạn đang bị các công ty lữ hành chuyên đón khách Trung Quốc thao túng về giá.
Bình quân, giá phòng tại các khách sạn 4 sao bị mặc cả xuống rất thấp.
Chỉ tầm 700 đến 800 nghìn đồng một đêm.
Chưa được một nửa so với giá đăng ký đúng chuẩn 4 sao.
Không chỉ bị ép giá.
Nhiều khách sạn còn tự phá giá để cạnh tranh lẫn nhau.
Vì vậy, vai trò của một bên trung gian để các khách sạn tìm được tiếng nói chung là rất cần thiết. Nếu mà chúng ta cạnh tranh với nhau bằng cách là giảm giá thì tôi e rằng trong tương lai chúng ta sẽ cái chất lượng dịch vụ phục vụ của chúng ta nó sẽ không được giữ ở cái mức mà đã thành thương hiệu của Nha Trang, Khánh Hòa. Và đấy là cũng là cái điều mà tôi nghĩ Ủy ban tỉnh.
Sở ban ngành liên quan cũng nên có các cái giải pháp cụ thể để làm sao kết nối các cái doanh nghiệp.
Không làm mất đi cái hình ảnh của Nha Trang, Khánh Hòa.
Nhiều bất cập trong cạnh tranh về giá đối với các cơ sở lưu trú.
Hay sự kinh doanh mập mờ, thiếu lành mạnh.
Chứa đựng nhiều sai phạm trong hoạt động lữ hành quốc tế.
Cũng là những vấn đề đã được các doanh nghiệp xới lên.
Tại cuộc họp với Hiệp hội Du lịch Nha Trang Khánh Hòa.
Nhiều câu hỏi được đặt ra là vai trò của hiệp hội ở đâu?
trong việc tập hợp các doanh nghiệp cùng giải quyết những vấn đề trên. Hiệp hội sắp tới cũng sẽ thành lập một cái chi hội, dự kiến sẽ lập một cái chi hội là các cái công ty lữ hành thị trường khách Trung Quốc. Và trên cơ sở thành lập cái chi hội này thì chúng ta sẽ soạn thảo ra một số các quy chế, các quy định, các cái vấn đề, những cái.
Khuôn khổ để tất cả các doanh nghiệp hoạt động lữ hành Trung Quốc, thị trường Trung Quốc phải chấp hành, phải triệt để tuân thủ. Hiệp hội Du lịch Nha Trang Khánh Hòa trong thời gian tới.
Cũng sẽ định hướng các công ty lữ hành.
Đồng thời, phối hợp với các cơ quan chức năng trong việc chấn chỉnh tình trạng bán tour chui.
Và sử dụng hướng dẫn viên là người nước ngoài.
Kinh doanh lữ hành quốc tế mà không có giấy phép.
Mang tính chất là tổ chức liên kết tự nguyện.
Hiệp hội với nỗ lực nâng cao vai trò hơn nữa.
Trong việc đại diện cho tiếng nói, sự.
Của các doanh nghiệp trong tỉnh sẽ góp phần quan trọng.
Vào việc cải thiện hình ảnh, môi trường.
Chất lượng kinh doanh du lịch của tỉnh Khánh Hòa.
Thưa quý vị, sau cuộc trưng cầu ý dân của Anh với kết quả.
Đa số người dân Anh quyết định lựa chọn rời EU.
Giá vàng trong nước liên tục có nhiều biến động mạnh.
Mặc dù ngày hôm qua 17 tháng 7.
Giá vàng SJC đã trở về mức hơn 36 triệu đồng một lượng.
Nhưng vẫn cao hơn mức một tháng trước đây đến 2 triệu đồng một lượng.
Xin mời quý vị và các bạn cùng xem lại những diễn biến chính.
Của thị trường vàng trong cơn sóng vừa qua.
Ngày 24 tháng 6, khi chính thức kết thúc cuộc trưng cầu ý dân ở Anh.
Chỉ trong vòng một ngày, giá vàng trong nước liên tục tăng giảm mạnh.
Đỉnh điểm trong ngày, giá vàng SJC bán ra lên đến 36 triệu đồng một lượng.
Trước sự tăng giá đột biến này.
Tức thì là số đông người dân tranh thủ đi bán vàng để kiếm lời. Thấy anh xem điện thoại thấy nó lên thì anh bán. Do là cái nhu cầu của người dân ấy, là người ta chốt lời vì người ta mua được giá vàng rẻ thì đến 70% tỷ lệ là người dân.
Những ngày sau đó, giá vàng giao động duy trì ở mức từ 36 đến 37 triệu đồng một lượng.
Tuy nhiên, đến ngày 6 tháng 7.
Giá vàng SJC trong nước.
Tăng kỷ lục lên gần 40 triệu đồng một lượng.
Tăng gần 3 triệu đồng so với ngày giao dịch trước đó.
Và cao nhất trong vòng 3 năm trở lại đây.
Đa số người dân mua vàng đầu cơ.
Chờ giá tiếp tục tăng.
Sau ngày xảy ra tình trạng acid của anh.
Thì xu thế của khách hàng đến với Phú Quý.
Tại 3 ngày đầu tiên đấy.
Thì là khách hàng đi chốt lời rất là nhiều.
Nhưng mà sau 3 ngày đó.
Thì khách hàng thấy rằng là giá thế giới lại vẫn tăng đều.
Đại đa số khách hàng đến với Phú Quý.
Tại thời điểm đấy lại bắt đầu là quay lại xu hướng là mua vàng để tích trữ.
Trước diễn biến trên.
Chiều ngày 6 tháng 7.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Sẽ theo dõi sát diễn biến thị trường.
Và sẵn sàng các phương án.
Cũng như có đủ nguồn lực can thiệp thị trường vàng khi cần thiết.
Và chỉ ngay ngày hôm sau.
Ngày 7 tháng 7.
Giá vàng đã quay đầu đi xuống.
Chỉ còn 37 triệu đồng một lượng.
Người dân lại đổ xô đi bán vàng để cố chốt lời.
Tôi nghĩ khả năng là nó chỉ tạm thời nó lên rồi nó lại xuống, không chắc là.
Không chắc là đã được cao cái này lâu cho đi bán.
Như vậy chỉ trong vòng chưa đầy một tháng.
Giá vàng trong nước đã có những biến động mạnh.
Đặc biệt chỉ trong vòng 2 ngày.
Giá vàng đã tăng kỷ lục.
Và cũng giảm rất sâu ngay sau đó.
Vâng, có thể khẳng định Brexit là nguyên nhân chính.
Dẫn đến việc giá vàng thế giới tăng trở lại.
Kéo theo đó là những biến động mạnh.
Của thị trường vàng trong nước.
Thế nhưng chỉ sau vài ngày.
Giá vàng trong nước lại có xu hướng tăng nhanh hơn.
Và cao hơn giá vàng thế giới.
Rồi sau đó lại quay đầu giảm mạnh.
Trở về sát với mức giá của thế giới.
Vậy còn nguyên nhân nào khác?
Cho sự tăng giảm đột biến của thị trường vàng trong nước.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi phóng sự sau của chúng tôi.
Đổ xô đi mua khi giá vàng tăng.
Rồi lại đổ xô đi bán vội khi giá vàng giảm.
Chính tâm lý đám đông.
Đã khiến cho thị trường vàng trong nước tăng nóng bất thường.
Khi mà cái tính bầy đàn của thị trường.
Nó cao thì cái dao động của giá nó rất mạnh.
Thường tất cả khi mà giá lên.
Thì bắt đầu tất cả đua nhau mua.
Thì đến khi giá giảm tất cả lại đua nhau xuống.
Cho nên nó làm cho cái dao động.
Nó vượt ra ngoài cái giá.
Tạm thời gọi là giá xu hướng.
Chính vì thế mà giá vàng trong nước.
Chịu sự ảnh hưởng của cái tâm lý đấy.
Nhiều hơn so với cả giá vàng thế giới.
Cái tâm lý tiêu dùng của người Việt Nam.
Bao giờ cũng vậy.
Cứ vàng lên.
Là chúng ta lại cho nhau đi mua.
Và đặc biệt là một số người thì lại.
Không bán ra nữa, lại dừng nữa.
Cho nên nó lại gây ra một cái hiện tượng là giả tạo, bong bóng.
Trong một thời gian dài.
Giá vàng trong nước thậm chí còn thấp hơn giá vàng thế giới.
Vậy mà bất ngờ.
Quay đầu tăng cao hơn gần 3 triệu đồng một lượng.
Không những thế.
Biên độ giữa giá mua và giá bán lại bị giãn ra.
Có lúc gần 1 triệu đồng một lượng.
Như vậy, rõ ràng thị trường vàng.
Đã có nhiều biểu hiện không bình thường.
Nhưng nhiều nhà đầu tư vẫn sẵn sàng tham gia. Ừ, vấn đề nằm ở chỗ là nhiều khi tất cả mọi người đều biết nó là ảo nhưng người ta vẫn tham gia. Bởi vì họ nghĩ rằng là giá vàng hôm nay tăng thì ngày mai nó vẫn tiếp tục tăng. Trên vấn đề không phải là không biết là ảo hay là biết là ảo, mà vấn đề nằm ở chỗ là người ta biết là ảo người ta vẫn tham.
Biết là ảo nhưng vẫn tham gia.
Tâm lý đám đông đã gây ra.
Những bất ổn cho thị trường vàng trong nước.
Khiến cho cơn sóng vàng quay trở lại.
Nhưng cũng kết thúc rất nhanh ngay sau đó.
Thưa quý vị, mặc dù cho đến thời điểm hiện tại.
Thì giá vàng trong nước đã bắt đầu ổn định.
Thế nhưng trước những tác động khó.
Thưa quý vị, như các bản tin trước.
Chúng tôi đã phản ảnh.
Những bất cập thực trạng giao thông.
Tuyến Hà Nội - Hải Phòng liên quan đến xe khách.
Đặc biệt tình trạng cung vượt quá cầu.
Là một trong những nguyên nhân.
Dẫn đến sự cạnh tranh thiếu lành mạnh.
Xảy ra trên tuyến giao thông quan trọng này.
Mặc dù các cơ quan chức năng.
Đã vào cuộc quyết liệt.
Tuy nhiên, những sự việc gần đây liên quan đến xe khách.
Vẫn tiềm ẩn nhiều lo ngại không nhỏ.
Cho hành khách cũng như người dân.
Mới đây, một sự việc gây xôn xao dư luận.
Hai chiếc xe khách.
Thuộc nhà xe Gia Bảo Linh.
chạy tuyến Hải Phòng Hà Nội.
Khi đi qua trạm thu phí phía Hải Phòng.
Thì đỗ chắn ngang đường.
Gây ùn tắc giao thông trong nhiều giờ.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Cùng các ban ngành đã được huy động.
Hiện trường. Tôi cũng đã có những cái ý kiến với các cơ quan, đặc biệt là những lực lượng công an Hải Phòng cũng như là C67, tức là sẽ phải vào cuộc một cách quyết liệt. Vụ việc đứng.
trật tự giao thông ảnh hưởng đến
Mức độ nào thì phải xử lý theo đúng cái quy định của pháp luật để tránh.
Việc mà chúng ta tự phát như thế thì gây mất trật tự giao thông, ảnh hưởng đến người tham gia giao thông và ảnh hưởng đến tình hình trật tự.
Chung của khu vực đó.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an thành phố Hải Phòng.
Trong đợt cao điểm, riêng xe khách.
Lực lượng này đã xử lý.
Gần 700 trường hợp, trong đó.
Bắt và khởi tố nhiều đối tượng.
Gây rối an ninh trật tự, cạnh tranh không lành mạnh.
Và việc hai chiếc xe.
Khách đỗ chắn ngang đường.
Có thể là một sự minh họa cho thực tế này.
Chúng tôi cũng đề nghị.
Các cơ quan quản lý nhà nước.
Về vận tải khách.
Về giao thông, đặc biệt là về vận tải khách.
Tuyến Hải Phòng Hà Nội.
Chúng ta phải đẩy mạnh cái công tác.
Kiểm tra kiểm soát, xử lý.
Vi phạm của lái xe, phụ xe.
Phủ lý của các phương tiện vận tải khách.
Mà vi phạm một cách triệt để.
Và một cách thường xuyên.
Trở lại với câu chuyện.
Chắn ngang đầu xe giữa đường cao tốc.
Điểm Hải Phòng. Ngay sau khi sự việc.
Xảy ra, lãnh đạo công an thành phố Hải Phòng.
Đã chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Điều tra, xử lý nghiêm theo quy định.
Của pháp luật. Cơ quan cảnh sát.
Điều tra đã củng cố chứng cứ.
Và chuyển hồ sơ sang.
Viện kiểm sát để khởi tố.
Theo quy định.
Hành vi này.
Có thể được xem xét dưới góc độ.
Là hành vi gây rối trật tự công cộng.
Ở đây là cụ thể là.
Cản trở cái việc hoạt động.
Bình thường của giao thông đường bộ.
Nhất là tuyến quốc lộ 5.
Quốc lộ giao thông quan trọng.
Hành vi của các lái xe gây cản trở.
Giao thông đến 2 giờ.
Đến dưới 2 giờ là đủ yếu tố cấu thành.
Tội phạm được quy định.
Tại điều 245 Bộ luật Hình sự.
Về mặt nhận thức thì nó sẽ ảnh hưởng.
Đến cái việc.
Khai thác và quản lý cũng như là.
Vấn đề thông suốt phục vụ phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Thì về cái việc này tôi nghĩ là.
Cái ý thức các đối tượng.
Là cũng có nhiều vấn đề.
Cần phải xem xét và xử lý nghiêm.
Cũng theo báo cáo kết quả thực hiện.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông tuyến quốc lộ.
Hải Phòng, Hà Nội.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hải Phòng.
Đã kiểm tra xử lý gần 3.000 trường hợp.
Vi phạm. Trong đó tỷ lệ.
Xe khách là 30%.
Với vụ việc chặn đầu xe.
Trên đường cao tốc, dư luận cũng.
Đang kỳ vọng sự quyết liệt của.
Các ban ngành sẽ là bài học thích đáng.
Đối với những ai cố tình vi phạm.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông.
Thưa quý vị, nằm trong các hoạt động.
Chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh lần thứ 23.
2016, ngày hôm qua.
Tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Ban chỉ huy chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh thành phố.
Đã tổ chức ngày hoạt động cao điểm.
Chiến sĩ tình nguyện chung tay xây dựng.
Văn hóa giao thông.
Nội dung hoạt động trong ngày hội.
Bao gồm các hoạt động như tổ chức.
Tuyên truyền kiến thức và tập huấn kỹ năng điều khiển.
Chỉ huy điều khiển giao thông cho các đội hình.
Thanh niên tình nguyện điều phối giao thông.
Kiểm tra miễn phí và bảo dưỡng xe gắn máy.
Cho thanh niên người dân.
Tổ chức diễn tập cứu hộ trên sông.
Tại bến đò An Phú Đông, quận Gò Vấp.
Nhằm tuyên truyền về an toàn giao thông đường thủy.
Cho hành khách và chủ phương tiện.
Ngày hoạt động cao điểm chiến sĩ tình nguyện.
Chung tay xây dựng văn hóa giao thông.
trong khuôn khổ chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh
lần thứ hai mươi ba năm hai nghìn mười sáu
Là một hoạt động cụ thể của ban chỉ huy chiến dịch.
Tình nguyện mùa xanh cấp thành.
Với thông điệp tôi và bạn cùng chung tay.
Xây dựng văn hóa giao thông.
Với mong muốn là tất cả các bạn.
Đoàn viên, hội viên, thanh niên.
Và người dân trên địa bàn thành phố.
Mỗi người sẽ chính là những người tuyên truyền viên.
Để thực hiện văn hóa giao thông.
Cùng với bản thân mỗi người tự nêu cao.
Ý thức chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông.
Và có những hành vi ứng xử khi tham gia văn hóa giao thông.
Sẽ góp phần xây dựng nền giao thông.
Thành phố văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Bên cạnh đó, trong lễ khai mạc ngày hội.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức ký kết hợp tác với công ty cổ phần.
Nahi về việc thực hiện các sản phẩm.
Truyền thông, tuyên truyền về an toàn giao thông.
Nhằm đổi mới phương thức tuyên truyền.
Giáo dục pháp luật giao thông, văn hóa giao thông.
Cho thanh thiếu nhi thành phố.
Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Kiểm tra giám sát hệ thống trạm thu phí.
Tại các trạm thu phí bot trên toàn quốc.
Theo đó, đối với các trạm thu phí.
Dự án bot trên toàn quốc.
Tổng cục Đường bộ kiểm tra giám sát hệ thống.
Các trạm thu phí tại các trạm thu phí dự án bot.
Đáp ứng 100% hệ thống thu phí.
Trên toàn quốc phải đảm bảo.
Thu phí một dừng và từng bước.
Chuyển sang tự động. Nhà đầu tư doanh nghiệp.
Dự án bot nào không thực hiện sau ngày.
mươi tháng 7, Bộ Giao thông Vận tải sẽ.
Xem xét dừng thu phí. Tổng cục Đường bộ.
Chỉ đạo các doanh nghiệp dự án, nhà đầu tư.
Bot ngoài lưu trữ dữ liệu hình ảnh.
Phải tăng cường lưu trữ dữ liệu.
Video tất cả các làn thu phí.
Phần mềm phải ghi nhận được đầy đủ.
Số liệu về lưu lượng xe qua trạm.
Bao gồm vé lượt, vé tháng, vé quý.
Vé xe ưu tiên và số liệu.
Báo cáo định kỳ phải đầy đủ.
Các thông tin này.